Mùa khô thì bụi bặm, ô nhiễm môi trường, thế nhưng mùa mưa mới thực sự là nỗi lo của người dân sinh sống trong khu vực công trình hồ chứa nước Nậm Cắt.
Do việc thi công dang dở kéo dài, hiện nay hàng chục hộ dân ở đây phải đi lại trên những con đường lầy lội hay trên những cây cầu tạm chênh vênh.
Nên thường xuyên phải đối mặt với nguy cơ mất an toàn giao thông trong những ngày mưa lũ.
Sinh ra và lớn lên trong lòng hồ Nậm Cắt, thế nhưng cứ đến mùa lũ, chị Hậu và nhiều hộ gia đình trong thôn Bản Pẹn lại cảm thấy lo lắng.
Cứ lũ về, nhiều chiếc cầu tạm như thế này lại là phương tiện đi lại chủ yếu, nhưng nó có thể bị lũ cuốn phăng xuống lòng sông bất cứ lúc nào. Không có cầu đi vất vả, lội sang sông là cũng sang khó lắm đấy, là không đi được, nước to cũng không đi nổi. Ít nước thì.
Những lo lắng của người dân bản Pẹn là có cơ sở, bởi chỉ qua những trận mưa không lớn gần đây.
Nước sông đã dâng cao, tràn ngập mặt đường và đặc biệt là nhiều lần cuốn trôi cây cầu tạm bắc qua sông.
Thế nhưng do dòng nước chảy xiết và thường xuyên bị ngập úng nên câu chuyện sáng dựng cầu, chiều lại trôi vẫn thường xảy ra.
Nguyên nhân của thực trạng này là do việc thi công công trình hồ nước Nậm Cắt dang dở kéo dài. Vào những mùa mưa bão thì người dân thôn Bản Pèn lại thường sử dụng những cái sợi dây thừng này để cột những cái chiếc cầu tạm như này để đi qua. Nếu không, chỉ trong một đêm thì chiếc cầu sẽ bị cuốn phăng xuống dưới dòng sông và khi đó hơn 50 hộ dân ở thôn Bản Pèn sẽ bị cô lập hoàn toàn trong lòng hồ Nậm Cắt. Tối nay mà mưa.
Đến thời điểm này, các chủ đầu tư trực tiếp đẩy nhanh tiến độ dự án.
Tuy nhiên, chắc chắn trong mùa mưa này, dự án hồ nước chứa Nậm Cắt chưa thể hoàn thành.
Và người dân trong vùng hồ Nậm Cắt sẽ vẫn phải đối mặt với những nguy hiểm do mưa lũ gây ra.
Đầu tư xây dựng một công trình hàng trăm tỷ đồng ở một tỉnh còn khó khăn như Bắc Kạn là hết sức quan trọng.
Thế nhưng, sự an toàn của người dân cũng cần được chủ đầu tư quan tâm đúng mức.